Mặc dù đang bước vào thu hoạch rộ vụ lúa hè thu tại đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, giá lúa đang trong xu hướng tiếp tục giảm.
Hiện giá lúa tại nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục giảm thêm khoảng 100 đến 200 đồng một kg so với cách đây hơn một tuần.
Tại nhiều quận huyện ở thành phố Cần Thơ và các tỉnh vùng lân cận như Vĩnh Long, Hậu Giang.
Giá lúa tươi đã giảm xuống chỉ còn ở mức từ 4.100 đến 4.200 đồng một kg.
Như vậy, chỉ trong khoảng 3 tuần qua, giá lúa tại nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đã giảm tổng cộng khoảng từ 300 đến 500 đồng một kg so với trước.
Theo người dân địa phương, tình hình mưa gió bất thường gần đây đã gây nhiều khó khăn cho việc thu hoạch lúa của nông dân.
Và góp phần đáng kể vào việc làm cho giá lúa giảm do thương lái đòi giảm giá thu mua.
Nhất là những diện tích lúa bị đổ ngã, ướt nước và sình lầy khó thu hoạch.
Đồng thời, đa phần nông dân không có điều kiện phơi sấy, chữ lúa và có tâm lý muốn bán lúa tươi ngay tại ruộng cho thương lái.
Nên dù giá giảm cũng buộc phải bán.
Hiện giá thuê máy gặt đập liên hợp thu hoạch đã ở mức 270.000 đến 300.000 đồng một công đối với lúa đứng.
Còn lúa ngã lên đến 350 đồng một công, thậm chí cao hơn.
Đây cũng phần nào làm ảnh hưởng đến lợi nhuận của bà con nông dân.